Trước tình hình dịch sốt xuất huyết vẫn đang diễn biến phức tạp.
Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội đã tiến hành phun trên diện rộng bằng vòi công suất lớn vào ban đêm.
Hai giờ đêm, xe phun thuốc công suất lớn của Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội.
Bắt đầu lên đường phun thuốc diệt muỗi tại các khu dân cư.
Trong 2 tháng trở lại đây, công việc lúc nửa đêm này đã trở thành việc thường nhật của các cán bộ y tế dự phòng Hà Nội.
Kế hoạch phun thuốc muỗi trong đêm đã được Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội.
Phối kết hợp cùng với cả các trung tâm y tế của các quận, các trạm y tế của các xã, các phường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã được thực hiện cách đây khoảng hơn 2 tháng.
Đầu mùa dịch thì Trung tâm Y tế dự phòng đã tiến hành cái biện pháp phun hóa chất ban đêm và ban ngày.
Ban ngày thì sử dụng bằng máy đeo vai, máy đeo tay.
Còn ban đêm sử dụng bằng cái máy ô tô.
Chiếc xe phun thuốc muỗi di động công suất lớn bắt đầu hoạt động từ đầu tháng 5 khi dịch sốt xuất huyết bùng phát.
Chiếc xe đến từng ngõ ngách thủ đô, nơi không thể phun thuốc thủ công bằng tay.
Và có thể tăng khả năng phát tán thuốc trên diện rộng để phun thuốc diệt muỗi đạt hiệu quả cao hơn.
Phun thuốc vào ban đêm là cái lúc này là tất cả những người dân người ta đang nghỉ ngơi.
Mà đặc điểm phải biết, chúng ta phải biết đến đặc điểm của con muỗi sốt huyết là.
Chủ yếu là sống vào lúc hoạt động mạnh nhất là vào lúc hoàng hôn và cái lúc rạng sáng.
Khi mình phun muỗi vào ban đêm, rạng sáng như vậy thì là lúc này là muỗi sốt huyết hoạt động rất mạnh.
Và để khi phun cái hóa chất như này thì rất là tốt để diệt các loại muỗi trưởng thành.
Quá trình phun thuốc bằng máy được phối hợp với Ủy ban nhân dân phường.
Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội, phòng y tế huyện, công an, dân phòng.
Theo quy trình xử lý sốt xuất huyết, mỗi địa bàn được phun thuốc sau 7 ngày sẽ phun lại một lần.
Mỗi đêm một máy phun công suất lớn, diệt muỗi cho khoảng hai phường tùy địa bàn.
Ca xác định sốt xuất huyết là 89 ca và nó nằm rải rác hiện tại trên địa bàn xã là có hai cái ổ dịch lớn.
Tức là một ổ ở thôn Tự Khoát và một ổ thôn Lưu Phái.
Ngày hôm nay thì xã cũng đã có triển khai thành phố về có phun thuốc phòng chống dịch cho cái ổ dịch thôn Tự Khoát.
Và cũng làm buổi chiều hôm nay.
Thì đến đêm hôm nay là thành phố.
Có cho máy về để phun hóa chất cho xung quanh cái địa bàn xã.
Tức là đi trên địa bàn toàn xã ở các cái trục đường lớn.
Trước diễn biến phức tạp với số ca mắc đang tăng ngày càng nhanh trên địa bàn thành phố.
Trên 60 chiến dịch phun hóa chất diện rộng và 80 lượt phun hóa chất diệt muỗi bằng máy phun cỡ lớn.
Đã được tiến hành trên toàn bộ các quận huyện.
Tuy nhiên, các chuyên gia đều khuyến cáo các hộ gia đình không nên tự ý phun thuốc diệt muỗi.
Mà việc tích cực diệt các ổ bọ gậy, loang quăng là biện pháp hiệu quả nhất để phòng chống sốt xuất huyết hiện nay.